Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, hình ảnh về một vị sư với danh xưng Pháp danh Minh Tuệ đang nổi sóng cõi mạng.
Từ một người vô danh tự nhận đang tập học theo lời Phật dạy và đầu trần chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc.
Từ Bắc vào Nam, Thích Minh Tuệ được các YouTuber, TikToker, Facebooker thổi lên thành hiện tượng mạng.
Ngày 17 tháng 5, trong lúc dừng chân để nghỉ ngơi tại một bãi đất trống thuộc địa phận xã Cẩm Thịnh.
Huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, sư Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Anh Tú, 43 tuổi, trả lời mọi người trước việc.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định ông không phải là tu sĩ Phật giáo và không liên quan đến văn bản trên.
Trong lúc nói chuyện, ông Tú cũng đã gửi lời khuyên tới tất cả mọi người.
Hãy sống đức độ và đừng gây nghiệp ác.
Ông Tú cũng cho biết ông chưa từng nhận mình là tu sĩ, không tu tập và cũng không thuộc bất cứ ngôi chùa.
Cơ sở tu viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và bản thân cũng cảm thấy chưa xứng đáng làm tu sĩ.
Bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Những ngày qua, trên các trang mạng xã hội xuất hiện nhiều hình ảnh, clip về ông Tú đi bộ qua nhiều tỉnh thành.
Giữa lúc ông Tú dừng chân nghỉ ngơi, có hàng trăm người đã vây quanh ông nghe trò chuyện.
Trong đó có một số người đàn ông mặc trang phục giống người tu hành.
Đặc biệt trong lúc nói chuyện, ông Tú luôn xưng con với tất cả mọi người.
Ông Tú cho biết quê ông ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Năm
1994, gia đình ông chuyển vào xã Iato, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai sinh sống.
Trước đây ông từng có thời gian ngắn tu tập tại một ngôi chùa và pháp danh Thích Minh Tuệ đã được đặt tại ngôi chùa này.
Cũng theo ông Tú, ông bắt đầu đi bộ tới nhiều tỉnh thành từ năm 2013.
Đến nay, ông đã đặt chân đến gần như khắp mọi miền đất nước.
Trên bước đường tu hạnh, những năm qua, ông chỉ nghe lời giảng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, tập học tu hạnh đầu đà.
Tu hạnh này có 13 pháp khổ hạnh.
Người tu hành đầu đà chấp nhận những khó khăn trong các vấn đề ăn, mặc, ở, mặc áo vá, khất thực.
Ngày ăn một bữa, không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Cũng vì lý do đó nên ông Tú chỉ muốn bộ hành trọn đời và không có mục đích, không nhằm truyền tải điều gì.
Bởi mọi điều trong Phật Pháp đã có Đức Phật Thích Ca Mâu Ni chỉ dạy.
Ông Tú chia sẻ ông luôn ước nguyện cho mọi người khi nào cũng được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Cũng theo ông Tú, vì quyết tâm theo khổ hạnh đầu đà nên quá trình đi bộ ông Tú luôn tự nhặt các tấm vải.
Vứt ở bên đường hoặc trong thùng rác rồi may lại làm quần áo mặc.
Qua các con sông suối, ông dừng lại tắm rửa.
Buổi tối, ông thường nghỉ ngơi bên đường hoặc các nghĩa trang.
Ông Tú bộc bạch thêm, đừng ai cho nhiều làm gì, ông chỉ nhận vừa đủ một bữa ăn và nước uống vừa đủ.

Đối với ông thì tất cả hành trình đi bộ đều không khó khăn.
Nếu tâm mình an lạc, hạnh phúc và vượt qua được những trắc trở.
Thì sẽ cảm thấy không còn bất cứ trở ngại gì ở phía trước nữa.
Trong quá trình ông Tú đi bộ, nhiều người mang áo giống nhà sư đi theo.
Ông Tú cho biết họ không phải là đệ tử của mình, nhưng nếu ai muốn đi cùng thì cũng không cản.
Ông cho biết cũng có thể là do nhân duyên Phật Pháp, họ muốn đi thì đi, muốn về thì về.
Nhưng nhớ phải xin phép gia đình.
Nếu khi nào cảm thấy không muốn tiếp tục hành trình.
Thì có thể trở về nhà.
Đi là để tu tập, tu hạnh, giữ giới theo lời Phật dạy.
Chứ đi theo để nhận tiền, để phát tán tờ rơi hay để làm những việc gì khác.
Thì những người đó tự chịu chứ ông không liên quan tới họ.
Còn ông không liên quan đến tổ chức gì cả.
Nói về việc những ngày gần đây khi đi bộ qua các tỉnh thành.
Được nhiều người dân vây quanh chụp ảnh quay phim.
Ông Tú cho hay, ông không cấm cản ai nếu họ muốn đi theo.
Cũng theo ông Tú, mọi người đi theo ông để tập bộ hành.
Rèn luyện sức khỏe, bước thẳng hàng, giữ yên lặng trật tự thi tốt.
Tuy nhiên, đừng nên chen lấn, đừng quay phim chụp hình làm cản trở giao thông.
Rồi la ó, làm sùm lên rồi sẽ gây hại cho bản thân và người xung quanh.
Trong hành trình tu hạnh 6 năm qua, ông Tú cho hay không dùng điện thoại.
Và liên lạc về với gia đình.
Tuy nhiên, lúc nào ông cũng nhớ tới công ơn sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Và luôn cầu nguyện cho người thân, gia đình được may mắn bình an.
Khi được hỏi sắp tới trên bước đường bộ hành có ở lại quê hương Kỳ Anh không?
Ông Tú cho biết chuyện đó còn tùy thuộc vào cái duyên Phật Pháp.
Có duyên thì ở lại, không có duyên thì cũng phải đi tiếp thôi.
Thích Minh Tuệ chỉ đang tự tu theo cách thức hạnh đầu đà.
Nhưng đã bị thổi lên thành hiện tượng mạng.
Đồng thời các thế lực thù địch cũng lợi dụng để rêu rao các luận điệu chia rẽ các tôn giáo.
Thích Minh Tuệ được gọi là thầy, là nhà sư trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch.
Kiêm Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định vào chiều ngày 16 tháng 5.
Sư Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập.
Và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Thực ra Thích Minh Tuệ cũng không làm điều gì quá dị thường.
Ông chỉ đang tự tu theo cách thức hạnh đầu đà, khổ hạnh.
Rất nhiều nhà tu hành cũng đang thực hành hạnh đầu đà như vậy.
Mặc áo vá khất thực, ngày ăn một bữa, tối ngủ dưới gốc cây hoặc nơi nhà hoang.
Nghĩa địa, không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Thích Minh Tuệ đã thực hành hạnh đầu đà được 6 năm và 4 lần đi bộ từ Nam ra Bắc rồi quay lại.
Các chuyến chân trần xuyên Việt trước đây của ông không gây ra sự ồn ào nào.
Trước giáo pháp của Đức Phật có 8 vạn 4 ngàn pháp môn tu.
Thích Minh Tuệ chọn cách hạnh đầu đà là quyền lựa chọn của riêng ông.
Những người khác chọn pháp tu khác cũng là quyền của họ, không có sự đúng sai hơn kém ở đây.
Để lôi kéo người dùng mạng vì mục đích bán hàng, muốn được sự chú ý.
Hay do sự bị chi phối bởi động cơ nào đó, một số YouTuber, TikToker, Facebooker đã làm quá lên.
Về Thích Minh Tuệ, kích động tính hiếu kỳ của mọi người, nhất là giới trẻ.
Hùa theo đám đông, chạy theo trào lưu, nhiều người đón lõng sư thầy đi bộ.
Rồng rắn đi theo cả một quãng đường dài, xô đẩy, tranh chỗ đứng gần ông để chụp ảnh quay phim.
Cảnh tượng lộn xộn đó gây ra sự phản cảm và phản tác dụng đối với mong muốn của chính Thích Minh Tuệ.
Không bỏ lỡ cơ hội, những thế lực thù địch đã lợi dụng hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Để chống phá chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước ta trên mạng xã hội.
Mục đích đầu tiên mà thế lực thù địch nhắm tới là chia rẽ các tôn giáo với Đảng, nhà nước.
Chúng gieo rắc, thổi phồng mâu thuẫn, tranh chấp để khẳng định rằng tôn giáo và chế độ xã hội.
Chủ nghĩa tại Việt Nam không thể song hành, đánh tráo khái niệm bằng cách tuyệt đối hóa quyền tự do.
Tín ngưỡng tôn giáo, không chịu bất cứ sự ràng buộc, chế tài xử phạt nào.
Bịa đặt rằng Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương phân biệt đối xử, đàn áp tôn giáo.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, nếu đám đông quây quanh sư thầy đi bộ gây lộn xộn và cơ quan chức năng.
Phải can thiệp để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông thì các thế lực thù địch sẽ rêu rao.
Công an cản trở nhà sư hành đạo.
Mục đích thứ hai của thế lực thù địch là chia rẽ những người theo đạo và người không theo đạo.
Chia rẽ các tôn giáo với nhau, gây mâu thuẫn bên trong từng tôn giáo.
Nhằm làm suy yếu khối đại đoàn kết toàn dân tộc của chúng ta.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, trên mạng xã hội đã xuất hiện những luận điệu gây mâu thuẫn.
Giữa Phật giáo và Công giáo, bài sách Giáo hội Phật giáo Việt Nam, so sánh thiếu thiện chí.
Giữa nhà sư đi bộ với hàng chục nghìn tăng ni đang hưởng lạc trong chùa to cổng kín.
Coi khổ hạnh chánh pháp là pháp tu duy nhất đúng.
Mục đích thứ ba là cổ súy, anh hùng hóa các hiện tượng mạng xã hội theo hướng đối lập.
Với những giá trị truyền thống.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, bên cạnh sự nồng nhiệt thái quá của mạng xã hội.
Thì các thế lực thù địch chống phá bên ngoài đang ra sức tô vẽ rằng ông này gợi nhớ hình ảnh.
Của Đức Phật năm xưa, rêu ra rằng hiện nay người Việt Nam đã bắt đầu thấy cần thiết.
Phải có Đức Phật trong trái tim hay trong ngôi nhà của mình.
Tự do tôn giáo không phải tự do lợi dụng tôn giáo.
Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới và 6 quốc gia ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đây không phải là sự tự đánh giá của chính phủ ta.
Mà là kết quả khảo sát của Viện Diễn đàn Pew có trụ sở ở Mỹ.
Còn theo Ban Tôn giáo Chính phủ, nước ta có 26,5 triệu tín đồ tôn giáo.
Chiếm 27% dân số.
Đạo Phật là tôn giáo lớn nhất, có hơn 14 triệu tín đồ.
Sở hữu 18.544 ngôi chùa với gần 55.000 tăng ni đang tu hành.
Công giáo xếp thứ hai với hơn 7 triệu tín đồ và 7.771 cơ sở thờ tự.
Đạo Tin lành và đạo Cao.
Đài đứng thứ ba và thứ tư về số lượng tín đồ.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật và người dân được tự do lựa chọn tôn giáo.
Lựa chọn tín ngưỡng và không tín ngưỡng.
Năm 2003, nhà nước ta công nhận 6 tôn giáo với 15 tổ chức, 17 triệu tín đồ.
Khoảng 20.000 cơ sở thờ tự, 34.000 chức sắc, 78.000 chức việc.
Đến năm 2022, nhà nước ta công nhận 16 tôn giáo với 43 tổ chức.
Triệu tín đồ, hơn 53.000 chức sắc.
Khoảng 135.000 chức việc, hơn 29.000 cơ sở thờ tự.
Trong số 16 tôn giáo được nhà nước chính thức công nhận.
Thì có tới 9 tôn giáo từ nước ngoài được du nhập vào Việt Nam là Phật giáo.
Công giáo, Tin lành, Bà La Môn giáo, Hồi giáo.
Nhà nước bảo đảm và tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo được thành lập cơ sở đào tạo tôn giáo.
Mở lớp bồi dưỡng về tôn giáo.
Cả nước hiện có 62 cơ sở đào tạo tôn giáo tại các địa phương.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo nhưng cũng nghiêm khắc xử.
Các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định.
Các hành vi bị nghiêm cấm, xâm phạm quốc phòng an ninh.
Chủ quyền quốc gia, trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể.
Sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân.
Chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo.
Chia rẽ người theo tín ngưỡng tôn giáo với người không theo tín ngưỡng tôn giáo.
Giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau.
Lợi dụng hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo để trục lợi.
Những ngày này, đồng bào Phật giáo trên cả nước cũng đang hân hoan đón mừng đại lễ Phật đản hàng năm.
Đây là một trong những minh chứng về việc Đảng, Nhà nước ta.
Luôn đảm bảo đưa những quy định của pháp luật về quyền tự do tôn giáo.
Tín ngưỡng vào thực tế đời sống, đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa.
Những vi phạm pháp luật về tôn giáo tín ngưỡng cũng sẽ bị xử lý nghiêm.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.